Thưa quý vị, hút trộm xăng của công ty đem bán, 6 đối tượng là thuyền trưởng và các thuyền viên trên tàu chở xăng cùng người mua xăng.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai tạm giữ để điều tra về hành vi trộm cắp và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Các đối tượng bị tạm giữ gồm thuyền trưởng Nguyễn Ngọc Thành Hưng quê tỉnh An Giang.
Và các thuyền viên Phan Phú, Trần Văn Cu, Nguyễn Tấn Thành và Huỳnh Tấn Đạt đều là nhân viên của tàu Thành Lễ 2 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Thủy Bộ Bình Dương.
Đồng thời công an cũng tạm giữ Nguyễn Thành Long quê tỉnh Tiền Giang là người mua xăng.
Trước đó vào lúc 2 giờ ngày 16 tháng 11, trên tuyến sông Đồng Nai đoạn qua địa phận thành phố Biên Hòa, lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Biên Hòa bất ngờ ập đến.
Bắt quả tang các đối tượng trên đang hút xăng từ tàu vận tải sang ghe khác để bán.
Để không bị công ty chủ quản phát hiện, các đối tượng đã tìm cách hút trộm xăng nhưng không làm đứt niêm chỉ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục mở rộng điều tra.